Cà Mau kỳ vọng vào tăng trưởng mạnh của ngành thủy sản xuất khẩu những tháng cuối năm nhằm bù đắp tỷ trọng tăng trưởng chậm trong những tháng đầu năm.
Tuy nhiên, tháng 11 kim ngạch ước tính đạt trên 100 triệu đô la Mỹ, giảm gần 2% so với tháng 10, làm ảnh hưởng không nhỏ đến tỷ trọng xuất khẩu chung của năm 2016.
Qua 11 tháng năm 2016, xuất khẩu ước đạt trên 871 triệu đô la Mỹ, đạt 67,5% kế hoạch, giảm 1,33% so với cùng kỳ.
Chiếm tỷ trọng tuyệt đối, dù tháng qua, khối lượng hàng thủy sản xuất khẩu tăng hơn so với tháng trước.
Tuy nhiên hiện nay đã xuất hiện nguy cơ thiếu hụt nguồn nguyên liệu để sản xuất, cung cấp cho những đơn hàng cuối năm là rất lớn.
Đã có trên 96.243 tấn thủy sản xuất khẩu, thu về trên 857 triệu đô la Mỹ, tập trung chủ yếu vào thị trường truyền thống.
Trong đó xuất khẩu vào thị trường Hoa Kỳ tăng gần 30% với gần 233 triệu đô la Mỹ, EU tăng 9,.
Tuy nhiên, các thị trường Nhật, Canada, Trung Quốc đều giảm sâu so với cùng kỳ.
Mục tiêu phấn đấu hết năm xuất khẩu thu về 1 tỷ đô la Mỹ xem ra còn rất nhiều khó khăn.